Trời nắng sớm như vậy thì nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên được dự báo sẽ dao động ở ngưỡng cao trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Với Nam Bộ, nhiệt độ sẽ phổ biến trong khoảng từ 34 đến 35 độ.
Trên biển, hầu khắp các khu vực biển vẫn duy trì tình trạng thời tiết tốt.
Tại khu vực huyện đảo Hoàng Sa trời không mưa, gió hướng nam cường độ cấp 4.
Còn đối với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng Tây Nam cường độ cấp 4 đến cấp 5.
Mưa rông cũng không xuất hiện nên thời tiết thuận lợi cho việc lưu thông hàng hải cũng như là khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.